Chiều 19 tháng 9, thành phố thông tin về hoạt động của lực lượng giao hàng công nghệ.
Khi cho phép phạm vi làm việc liên quận huyện.
Số shipper đăng ký hoạt động trên địa bàn tăng đột ngột gấp gần 4 lần.
Khiến cho công tác xét nghiệm Covid-19 mỗi ngày quá tải.
Sở Y tế tp hcm thống kê hiện thành phố đang có 501 trạm y tế lưu động.
Kết nối với mạng lưới trung tâm y tế tp Thủ Đức và các quận huyện.
Nhân viên y tế có thể xét nghiệm 20 shipper mỗi ngày.
Tuy nhiên, Sở Công Thương báo cáo trong ngày 19 tháng 9.
Số người đăng ký hoạt động giao hàng công nghệ tăng lên đến 82.160 người.
Gần chạm mức đăng ký của sở về lực lượng này với thành phố là 92.
Các trung tâm có chức năng xét nghiệm covid mười chín đang cần tăng nhân lực.
Hoặc đề xuất giải pháp phù hợp hơn từ Sở Công Thương.
Bởi nếu toàn bộ nguồn lực y tế phục vụ cho xét nghiệm shipper.
Sẽ ảnh hưởng đến chất lượng chăm sóc F cách ly tại nhà.